Cơn mưa kéo dài cuối giờ chiều qua đã khiến cho nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ngập.
Và kéo theo nhiều cây xanh bị ngã đổ, gây nguy hiểm cho những người đi đường.
Hàng loạt tuyến đường thuộc trung tâm các quận Bình Thạnh, Gò Vấp, quận 3, quận 1, quận 10.
Như Nguyễn Hữu Cảnh, Ung Văn Khiêm, Cây Trâm, Lê Văn Thọ, 3 tháng 2, Tô Hiến Thành.
Nước ngập lên láng khiến người và phương tiện di chuyển khó khăn.
Một số khu vực giao lộ đã xảy ra tình trạng ủng ứ giao thông.
Mưa lớn kéo dài hơn một tiếng còn khiến nhiều cây xanh ở quận 1, quận 3, Tân Bình, Thủ Đức bị quật ngã.
May mắn các vụ việc không gây thương vong về người.
Trong đợt mưa cách đây ít ngày, đã có một vụ việc cây xanh ngã đổ, làm một người tử vong.
Báo cáo mới đây của Ủy ban Nhân dân tp Hcm trong năm 2019 và các tháng đầu năm 2020.
Trên địa bàn xảy ra 4 đợt lốc xoáy và mưa dông, 7 đợt triều cường lớn.